Từ 15 đến 17 tháng 3 tới đây sẽ diễn ra cuộc bầu cử Tổng thống Nga. Đây là một sự kiện quan trọng.
Không chỉ với Liên bang Nga mà còn được cả thế giới quan tâm. Theo hiến pháp trước đây.
Ông Vladimir Putin sẽ rời ghế tổng thống sau khi nhiệm kỳ liên tiếp thứ hai của ông kết thúc.
vào năm 2024. Tuy nhiên, những sửa đổi hiến pháp được người dân Nga tán thành trong cuộc trưng cầu.
Dân Ý hồi năm ngoái cho phép ông tái tranh cử thêm hai nhiệm kỳ, với mỗi nhiệm kỳ kéo dài 6 năm.
Những sửa đổi này đã được Duma quốc gia, tức Hạ viện Nga thông qua cuối tháng 3 2024.
Nếu chiến thắng trong cuộc bỏ phiếu sắp tới như các dự báo mới nhất, ông Putin, 71 tuổi.
Sẽ tiếp tục lãnh đạo nước Nga nhiệm kỳ thứ năm. Sau đó nếu đủ sức khỏe cùng với các điều kiện khác.
Ông có thể chạy đua vào ghế lãnh đạo Điện Kremlin lần nữa vào năm 2024.
Trong trường hợp tái đắc cử, ông sẽ cầm quyền đến năm 2036, lúc 83 tuổi.
Nhiều nhà quan sát nhận định viễn cảnh trên khả năng cao sẽ trở thành hiện thực vì ông Putin.
Đang là chính trị gia gần như bất khả chiến bại. Cũng như nhiều nước trên thế giới, tại Nga,
Tất cả các công dân từ 18 tuổi trở lên đều có quyền bỏ phiếu, miễn là họ không bị tòa án tuyên bố.
Không có khả năng bầu cử hay công dân đó đang bị tù giam vào thời điểm bầu cử.
Công dân đi bỏ phiếu cần có hộ chiếu Liên bang Nga hoặc các giấy tờ tùy thân khác.
Tổng thống Nga được lựa chọn thông qua phiếu bầu trực tiếp của cử tri.
Nếu không có ứng viên nào nhận được đa số trên 50% phiếu bầu, tức 50% cộng một phiếu.
Vòng 2 sẽ được tiến hành giữa hai ứng viên có số phiếu bầu cao nhất.
Được tổ chức sau 3 tuần khi vòng đầu tiên hoàn thành.
Nga không có phó tổng thống, Tổng thống Nga sẽ chỉ định nội các với một thủ tướng.
Một điểm đặc biệt là do lãnh thổ rộng lớn trải dài trên 9 múi giờ, trong đó có nhiều vùng sâu.
Vùng xa, Nga cho phép một số khu vực được bỏ phiếu sớm, nơi đầu tiên bỏ phiếu là vào ngày 25 tháng 2.
Do sự phát triển của công nghệ hiện đại và một phần lo ngại các nguy cơ mất an ninh.
Các công dân Nga có thể bỏ phiếu trực tuyến mà không cần đến địa điểm đặt hòm phiếu.
Theo đó, họ có thể thực hiện quyền công dân của mình trên máy tính cá nhân.
Máy tính bảng hoặc điện thoại thông minh trên cổng Internet đặc biệt của Ủy ban Bầu cử Trung ương.
Toàn bộ việc bỏ phiếu sẽ phải kết thúc trong ngày 17 tháng 3 và công tác kiểm phiếu được tiến hành ngay lập tức.
Các mốc thời gian công bố kết quả kiểm phiếu như sau.
Đối với Ủy ban bầu cử khu vực.
Phải công bố kết quả không muộn hơn ngày 19 tháng 3.
Đối với Ủy ban bầu cử của 29 vùng lãnh thổ cấu thành Liên bang Nga, không muộn hơn ngày 21 tháng 3.
Ủy ban bầu cử Trung ương sẽ công bố kết quả tổng hợp cuối cùng trước ngày 28 tháng 3.
Thông tin bầu cử sẽ được công bố trong vòng 3 ngày sau khi kết thúc quá trình thống kê kiểm phiếu.
Giới quan sát nhận định trong cuộc bầu cử Tổng thống Nga từ 15 đến 17 tháng 3 năm 2024.
Ông Putin gần như chắc chắn sẽ tái đắc cử tổng thống nhiệm kỳ thứ năm và sẽ cầm quyền đến tận năm 2030.
Thậm chí 2036 nếu lại tái tranh cử.
Giới quan sát thậm chí còn đánh giá ông Putin có đà nắm quyền tại Nga.
quốc gia với 146 triệu dân, nhiều năm sau đó nữa.
Trong các năm qua, Tổng thống Putin đã khẳng định được năng lực lãnh đạo và tinh thần phục vụ dân tộc Nga.
Giành được sự tin tưởng của đông đảo cử tri nước này.
Vladimir Putin cũng đồng thời là một chính trị gia lão luyện.
Biết cách vượt qua các khó khăn thử thách, kể cả trong các cuộc bầu cử.
Nhà lãnh đạo Putin có nhiều biện pháp để tập trung quyền lực.
Ông chỉ đạo việc can thiệp quân sự vào Georgia hồi 2008 và Ukraine từ năm 2022.
Lực lượng đối lập tại Nga về cơ bản đã không thể cản bước được Putin.
Từng có hai thủ lĩnh nổi bật đối lập với Tổng thống Putin, tuy nhiên cả hai đều đã qua đời.
Boris Nemtsov bị bắn hạ gần Điện Kremlin vào năm 2015.
Alexei Navalny từng bị kẻ lạ mặt đầu độc vào năm 2020 nhưng may mắn thoát chết.
Nhưng vào tháng 2 năm 2024, Navalny đã chết bí hiểm trong nhà tù.
Hai ứng cử viên phản chiến là Yekaterina Duntsova và Boris Nadezhdin đã bị cấm tranh cử.
Sau khi Ủy ban bầu cử Trung ương của Nga đã phát hiện có lỗi trong chữ ký mà họ cần có được để ghi danh trên lá phiếu bầu.
Như vậy, các đối thủ lớn nhất của ông Putin trên chính trường Nga đã không còn.
Từ khi lên nắm quyền, Tổng thống Putin cũng rất chú trọng nắm chắc giới truyền thông.
Cơ quan truyền thông Nga đã thuyết phục công chúng rằng chỉ có chính trị gia Putin mới thực sự bảo đảm ổn định cho đất nước.
Đồng thời chứng minh xung đột Nga-Ukraine.
Là cuộc chiến vì sự sinh tồn của nước Nga.
Cuộc bầu cử năm 2024 này kéo dài trong 3 ngày, bảo đảm các cử tri có nhiều cơ hội tham dự và bỏ phiếu.
Dù xác suất ông Putin tái đắc cử lên tới gần 100%, chính quyền Nga vẫn chú trọng chuẩn bị cho cuộc bầu cử.
Nhằm nâng cao tính chính danh cho chế độ và giúp họ giành thêm sự ủng hộ từ người dân cho chiến dịch quân sự đặc biệt tại Ukraine.
Bầu cử Nga năm nay cũng được tiến hành tại cả những nơi mà Nga mới sáp nhập từ Ukraine vào năm 2022.
Động thái bầu cử tại các nơi đó cũng sẽ củng cố thêm việc Moscow kiểm soát các vùng mới này.
Truyền thông Nga cho hay, một trong các mục tiêu của văn phòng Tổng thống Nga là bảo đảm có ít nhất 70% cử tri tham gia bầu cử.
Và ông Putin sẽ đắc cử với tỷ lệ cao, ít nhất là 80%, nghĩa là còn cao hơn cả mức kỷ lục 76,7% của chính ông trong cuộc bầu cử năm 2018.
Theo thăm dò của hãng thăm dò dư luận quốc gia VCIOM tại Nga.
Thì ông Putin sẽ giành được 82%.
Hiện nay chỉ có 3 ứng cử viên ngoài Putin, đó là Nikolai Kharitonov, 75 tuổi, thuộc Đảng Cộng sản Nga.
Hồi bầu cử Tổng thống Nga năm 2004, ông chỉ giành được 13% số phiếu bầu.
Leonid Slutsky, nhân vật dân tộc chủ nghĩa 56 tuổi, thuộc Đảng Dân Chủ Tự Do, ông này kêu gọi hành quyết các tù binh Ukraine.
Vladislav Navankov, 40 tuổi, thuộc Đảng Tân Nhân dân. Đây là một chính trị gia ít được biết đến, ông ủng hộ xung đột vũ trang với Ukraine.
Tổng thống Nga Vladimir Putin trả lời kênh truyền hình Russia 1 và hãng thông tấn RIA trong phỏng vấn ngày 13 tháng 3.
Khi được hỏi liệu Nga đã thực sự sẵn sàng cho một cuộc chiến tranh hạt nhân hay chưa.
Ông nói, từ phương diện kỹ thuật quân sự, tất nhiên là chúng tôi sẵn sàng.
Theo ông, Mỹ hiểu rõ nếu họ triển khai quân đội tới Ukraine, Nga sẽ coi hành động đó là sự can thiệp.
Tổng thống Nga nói, Mỹ có đủ chuyên gia trong lĩnh vực quan hệ Nga-Mỹ và kiềm chế chiến lược.
Vì vậy tôi không nghĩ có gì phải vội.
Vàng chuẩn bị cho cuộc đối đầu hạt nhân.
Nhưng chúng tôi luôn sẵn sàng cho kịch bản này.
Ông Putin thường xuyên đề cập đến nguy cơ chiến tranh hạt nhân và khả năng sử dụng vũ khí hạt nhân trong các dịp quan trọng.
Hôm 23 tháng 2, nhân kỷ niệm Ngày Bảo vệ Tổ quốc.
Ông tuyên bố Nga đã hiện đại hóa hầu hết lực lượng chiến lược trong bộ ba hạt nhân.
Và sắp hoàn tất thử nghiệm một số hệ thống tấn công mới, nhưng không tiết lộ cụ thể.
Trong cuộc phỏng vấn lần này, được thực hiện trước thềm cuộc bầu cử Tổng thống Nga ngày 15 đến ngày 17 tháng 3.
Ông Putin cho hay Moscow sẵn sàng sử dụng vũ khí hạt nhân trong trường hợp chủ quyền bị đe dọa.
Nhấn mạnh điều này đã được nêu rõ trong học thuyết hạt nhân của Nga.
Ông cho hay, nếu Mỹ tiến hành các vụ thử hạt nhân, Nga cũng có thể làm điều tương tự.
Vũ khí sinh ra là để sử dụng, chúng tôi có nguyên tắc riêng của mình.
Tổng thống Nga cũng cho biết Moscow chưa bao giờ đối mặt với tình huống cần sử dụng vũ khí hạt nhân ở Ukraine.
Nơi xung đột nổ ra từ tháng 2 năm 2022.
Người đứng đầu Điện Kremlin cho hay, tại sao chúng tôi cần sử dụng vũ khí hủy diệt hàng loạt?
Chưa bao giờ cần làm như vậy.
Học thuyết hạt nhân của Nga quy định nước này có thể sử dụng vũ khí hạt nhân nếu bị tấn công nguyên tử.
Hoặc phải đối mặt với một cuộc tấn công bằng vũ khí thông thường đe dọa sự tồn vong của nhà nước Nga.
Tổng thống Putin là người ra quyết định cuối cùng về sử dụng vũ khí hạt nhân, cả với đầu đạn chiến lược và chiến thuật.
Trong cuộc phỏng vấn, ông Putin cho biết Triều Tiên đã sở hữu chiếc ô hạt nhân của riêng mình.
Và Bình Nhưỡng chưa từng yêu cầu Moscow giúp đỡ bất cứ điều gì.
Ông cũng nói thêm rằng việc Phần Lan, Thụy Điển gia nhập NATO là bước đi vô nghĩa.
Xét từ quan điểm đảm bảo lợi ích quốc gia của chính họ, và Nga sắp tới sẽ triển khai quân đội tới biên giới với Phần Lan.
Bất chấp áp lực từ phương Tây, kinh tế Nga vẫn được đánh giá là ổn định.
Tạo bệ phóng quan trọng giúp Tổng thống Putin thu phục cử tri.
Cuộc khảo sát mới nhất do trung tâm Levada ở Moscow thực hiện cho thấy.
Người dân Nga ủng hộ Tổng thống Vladimir Putin trước thềm bầu cử tuần này.